Sức khỏe 365 ngày hôm nay, bác sĩ dinh dưỡng của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ chia sẻ về chủ đề này. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình của ANTV hôm nay. Bác sĩ có thể cho biết.
Là trẻ thì cần được bổ sung chế độ dinh dưỡng ra sao để tăng sức đề kháng cũng như là tránh những biến chứng của viêm phổi? Chế độ dinh dưỡng đối với trẻ cần tuân thủ mức năng lượng theo lứa tuổi để đạt được cái mức năng lượng điều trị cho trẻ. Trong cái nguyên tắc chế độ dinh dưỡng đó thì phải giảm các cái chất carbohydrate.
Bởi vì chất bột đường khi đưa vào cơ thể mà nhiều sẽ làm cho trẻ đang bị khó thở sẽ khó thở hơn.
Lý do là chất carbohydrate khi vào cơ thể sinh ra năng lượng nhưng đồng thời cũng sản sinh ra CO2.
Khi đó nếu như cho trẻ ăn vượt ngưỡng chất carbon hydrate ở trong bột đường.
Thì sẽ làm cho trẻ đang viêm phổi khó thở lại càng khó thở hơn.
Đặc biệt là những trẻ mà viêm phổi có thở oxy hoặc là có thở máy.
Chất thứ hai đó là chất béo.
Chất béo chúng ta cũng phải lựa chọn các cái chất béo giúp cho giảm viêm.
Ví dụ như là các cái chất béo không no, một nối đôi và nhiều nối đôi.
Có ở trong các cái loại dầu ăn, ví dụ như là dầu ô liu, dầu hạt cải, dầu hạt lanh, vân vân.
Chính trong cái chất béo này sẽ giúp cho cơ thể cung cấp được nhiều năng lượng.
Đồng thời lại giúp cho giảm viêm, tiêu viêm ở những trẻ viêm phổi.
Chất thứ ba sẽ là chất protein giúp cho tái tạo và lành các cái tổn thương mà do vi khuẩn gây nên.
Tỷ lệ chất protein thì chúng ta cũng cần phải tập trung.
Lượng gam sẽ theo lứa tuổi.
Ngoài ra thì còn cần phải cung cấp các cái chất ví dụ như là Vitamin và chất khoáng.
Vitamin thì chúng ta sẽ cung cấp chất vitamin nhóm B, nhóm C, vitamin D, vitamin A.
Bên cạnh việc cung cấp chất dinh dưỡng cho trẻ thì cần cân bằng chất lỏng như thế nào thưa bác sĩ?
Đối với lượng dịch đưa vào trên bệnh nhân viêm phổi.
Thì tùy từng mức độ viêm phổi nhẹ, viêm phổi vừa và viêm phổi nặng.
Lượng nước đưa vào trong cơ thể cũng được khuyến nghị đối với trẻ em theo các cái giai đoạn lứa tuổi.
Lứa tuổi nhỏ thì sẽ đưa cái lượng cung cấp là 150 ml trên kg cân nặng trong một ngày.
Thế còn trẻ lớn hơn thì sẽ dao động khoảng từ 80 đến 40 ml trên kg cân nặng trong một ngày.
Thì cái lượng nước này sẽ kết hợp giữa.
Ăn và uống, uống thuốc, uống sữa trong một ngày.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết là trẻ cần kiêng gì khi bị viêm phổi ạ?
Đối với trẻ bị viêm phổi, trong cái chế độ dinh dưỡng thì cần phải chú ý.
Không cho ăn tăng lượng carbohydrate.
Bởi vì nếu như cho ăn chất đường, chất ngọt nhiều.
Sẽ sản sinh ra CO2 nhiều hơn, làm cho trẻ sẽ khó thở.
Chất thứ hai đó là chất béo, mà chất béo ở đây là chất mỡ.
Chất mỡ khi mà viêm phổi.
Có biểu hiện nhiễm trùng, bản thân chúng cung cấp năng lượng cao.
Nhưng chúng lại kích hoạt các cái yếu tố viêm mạnh hơn.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.
Các bác sĩ dinh dưỡng tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Là những chuyên gia về lĩnh vực dinh dưỡng cùng đội ngũ chuyên viên tiết chế.
Được đào tạo bài bản, quy trình làm việc chuyên nghiệp.
Để đưa ra lời khuyên về chế độ ăn uống an toàn hợp lý.
Dựa trên thông tin về bệnh sử nghề nghiệp của mỗi cá nhân.
Đội ngũ y bác sĩ sẽ cùng người bệnh tăng cường dinh dưỡng hỗ trợ.
Tư vấn chế độ ăn bệnh lý mãn tính liên quan đến dinh dưỡng.
Phòng ngừa và điều trị thiếu hụt dinh dưỡng.
Trong suốt thời gian qua, phân khoa dinh dưỡng tiết chế.
Luôn đóng góp tích cực trong công tác điều trị thông qua các hoạt động.
Cung cấp suất ăn bình thường và suất ăn bệnh lý.
Tư vấn chế độ dinh dưỡng và can thiệp dinh dưỡng nâng cao thể trạng cho người bệnh.
Có vấn đề về dinh dưỡng, giúp nhanh chóng phục hồi sức khỏe sau điều trị. Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình.